Trong hai ngày 28 và 29 tháng 5 tại Thanh Hóa, dự án hỗ trợ chuẩn bị sẵn sàng thực hiện REDD cộng ở Việt Nam giai đoạn 2 đã tổ chức tập huấn quy trình khai thác tác động thấp, sơ cứu y tế và quản lý chuỗi hành trình sản phẩm cho Ban Quản lý rừng phòng hộ Lang Chánh và các đơn vị liên quan.
Dự án giảm phát thải từ mất rừng và suy thoái rừng, bảo tồn trữ lượng carbon rừng, nâng cao trữ lượng carbon rừng, quản lý rừng bền vững là chương trình cấp vùng đầu tiên ở Việt Nam được triển khai tại 6 tỉnh gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế. Đây là khu vực có trên 10 triệu người sinh sống với độ che phủ rừng là 57.
Nội dung tập huấn gồm thiết kế khai thác, kỹ thuật xác định hướng đổ của cây, kỹ thuật khai thác và vận xuất giảm tác động, sơ cứu y tế.
Quản lý chuỗi hành trình sản phẩm. Các học viên sẽ được cung cấp thông tin về quy trình khai thác tác động thấp để bảo đảm giảm thiểu thiệt hại đối với những cây đang sinh trưởng, giảm thiệt hại đối với lớp đất mặt và sông suối gần khu vực khai thác, bảo vệ tối đa chức năng môi trường của hệ sinh thái rừng, tối đa hóa sản lượng, giá trị gỗ khai thác được và đặc biệt là bảo đảm an toàn cho người lao động.